Thưa quý vị, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Công an thành phố Đà Nẵng.
Vì đã triển khai kịp thời công tác cứu nạn cứu hộ, giải cứu 6 người dân bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao.
Tại xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Trong thư khen, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá đây là thành tích xuất sắc.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm cao của lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ thuộc công an thành phố Đà Nẵng.
Điển hình cho truyền thống lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Góp phần tô thắm thêm thành tích vẻ vang trong dịp kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận và biểu dương thành tích của lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ.
Thuộc công an thành phố Đà Nẵng. Mong các đồng chí tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Và lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trước đó vào lúc 15 h 30 phút ngày 9 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Đà Nẵng nhận tin báo có hai phụ nữ và bốn trẻ em từ 5 đến 11 tuổi bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao.
Tại bờ suối thuộc xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã kịp thời đưa lực lượng phương tiện đến hiện trường.
Sau một giờ đồng hồ, các nạn nhân đã được lực lượng cứu nạn cứu hộ đưa vào khu vực an toàn.
Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy cho đồng chí Hoàng Văn Yên.
Sinh năm 1984, Phó trưởng Công an xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Đối với đồng chí Hoàng Văn Yên, đồng thời hỗ trợ 100 triệu đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Cho gia đình đại úy Hoàng Văn Yên.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 7, đối tượng Hồ Minh Đạt đã lẻn vào trụ sở công an xã Khánh Thành.
Trộm cắp chiếc xe máy là tang vật.
Của một vụ vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Phát hiện vụ việc, Thượng úy Hoàng Văn Yên và đồng đội đến nhà đối tượng Đạt xác minh truy thu xe.
Trên đường đưa tăng vật về trụ sở công an, Thượng úy Yên bị đối tượng Đạt đuổi theo.
Cầm dao đâm vào người rồi tẩu thoát.
Do vết thương quá nặng, Thượng úy Hoàng Văn Yên đã hy sinh ngay trong đêm.
Hồ Minh Đạt đã bị lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ vào sáng ngày 10 tháng 7.
sáng nay ngày mười hai tháng bảy tại tòa án công an
Tòa án quân sự thủ đô Hà Nội, Tòa án quân sự quân khu 7.
Mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Cùng đồng phạm trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và không tố giác tội phạm.
Theo có trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021.
Ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ ông Lê Xuân Thanh.
Về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hữu.
Thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trong đó ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh.
Được ghi nhận là đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc gây ra.
Trong vụ án này, một số đối tượng liên quan như Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn.
Đã bị các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai điều tra truy tố đưa ra xét xử.
Các bị cáo Phùng Doanh Thoại, Lê Văn Minh, Nguyễn Thế Anh là quân nhân phạm tội.
Nên thuộc thẩm quyền điều tra, truy tố, xét xử của các cơ quan tố tụng trong quân đội.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 11 tháng 7, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Người phát ngôn của Bộ Công an cho biết đã xác minh làm rõ một đối tượng có hành vi.
Tung tin thất thiệt liên quan tới tập đoàn Vingroup và 9 cá nhân đưa tin.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vingroup Phạm Nhật Vượng bị áp dụng biện pháp ngăn chặn xuất cảnh.
Lực lượng chức năng của Bộ Công an đã xác minh làm rõ và chuyển hồ sơ sang Sở Thông tin.
Và Truyền thông tp Hà Nội xử lý theo quy định của pháp luật đối với.
Vĩ Hoàn, sinh năm 1984, trú tại phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vì đã có hành vi đưa thông tin thất thiệt liên quan tới tập đoàn Vingroup.
Ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp, tác động xấu đến thị trường chứng khoán.
Đồng thời lực lượng chức năng đang xác minh và làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với 9 cá nhân tại 7 tỉnh thành khác đưa thông tin thất thiệt về ông Phạm Nhật Vượng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vingroup bị áp dụng biện pháp ngăn chặn xuất cảnh.
Và ngay sau đó, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Tô Vĩ Hoàn số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng và yêu cầu gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Ông Tô Vĩ Hoàn đã chấp hành nộp phạt theo quy định.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị này vừa khởi tố đối tượng Đào Xuân Lâm sinh năm 1992, trú tại xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng về hành vi giết người.
Trước đó không có mâu thuẫn gì nhưng Đào Xuân Lâm đã bất ngờ dùng dao đâm ba nạn nhân.
Khi đang ngồi chơi trong sân nhà Lâm. Khoảng 8 giờ.
Ngày 29 tháng 6, tại cụm 9 xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng đã xảy ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ba nạn nhân, một cháu sinh năm 2005 và hai cháu sinh năm 2004.
Bất ngờ bị đối tượng Đào Xuân Lâm dùng dao đâm trọng thương.
Khi đang ngồi chơi điện tử tại sân nhà đối tượng.
Các vết thương đều ở vùng hiểm như ở cổ, phần vai và bụng.
Nạn nhân đều là hàng xóm và em họ của Lâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì lãnh đạo công an huyện đã phân công nhiều tổ công tác.
Phối hợp với cả Viện Kiểm sát Nhân dân huyện và chính quyền địa phương.
Để tổ chức khám nghiệm hiện trường và các biện pháp điều tra xác minh ban đầu.
Ngay lập tức thì trong ngày hôm đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã truy bắt thành công đối tượng Đào Xuân Lâm.
Sinh năm 1992, trú tại cụm 9 Hạ Mỗ về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Lâm đã khai nhận hành vi phạm tội với lý do cảm giác là ba nạn nhân đang hành hạ Lâm.
Nên thấy khó chịu và thực hiện hành vi nêu trên.
Đồng thời còn khai trước đây có sử dụng cỏ Mỹ, một loại thuốc gây nghiện và hay chơi game.
lâm bị người ta hành
Thì.
Bị người ta khai.
Ai hành em? Bị.
Em bị hành.

em có hưu tượng gì với ba cháu không

Và đối tượng này thường xuyên có cái ảo giác là mình bị tấn công truy đuổi.
Qua đây thì công an huyện Đan Phượng cũng có.
Đến cả các bậc phụ huynh là phải.
Quản lý tốt con em của mình.
Khi mà các bạn.
Tiếp xúc với cả mạng xã hội.
Thì nó đều có tính chất hai mặt.
Thì mình phải kiểm soát làm sao để.
Hạn chế những cái trò chơi.
Game mang tính bạo lực.
Và những cái tác động xấu của.
Mạng xã hội đối với cả con em mình.
Đây không phải là vụ việc.
Lần đầu xảy ra đối với đối tượng nghiện game.
Bạo lực bị ảo giác rồi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh.
Đối với giới trẻ, hãy lựa chọn những hình thức.
Giải trí lành mạnh, tránh những sự việc.
Đáng tiếc có thể xảy ra.
Chỉ trong vòng 7 ngày từ ngày 2 tháng 7.
Đến ngày 8 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Phá thành công 4 chuyên án ma túy lớn.
Bắt 5 đối tượng, tăng vật thu giữ 25 bánh heroin.
Và 42 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, ngày 8 tháng 7.
Tại km 30 quốc lộ 279.
Địa phận bản Đốc.
Khoe Non, huyện Than Uyên.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Than Uyên.
Bắt quả tang hai đối tượng Giàng A Làng.
Và Vàng A Hồng cùng chú.
Tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 9 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp và hai xe máy.
Cùng ngày, tại thị trấn Sìn Hồ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Chủ trì phối hợp với đơn vị chức năng.
Bắt quả tang đối tượng Hồ Ngấn Hoàn, trú tại Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, thu giữ 11 bánh heroin khi đang vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Trước đó, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Phá thành công hai chuyên án, bắt hai đối tượng.
Thu 5 bánh heroin, 30 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều đồ vật liên quan.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa lập biên bản xử phạt hành chính.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Đối với một nữ tài xế taxi.
Vì ép giá du khách nước ngoài.
Trước đó, một du khách người nước ngoài.
Phản ánh tới Sở Du lịch Hà Nội.
Sự việc có đi taxi từ khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đến Tham City, quận Hai Bà Trưng.
Và phải trả 400 đồng.
Cao hơn so với quy định.
Ngay sau khi tiếp nhận phản ánh, thanh tra sở du lịch.
Đã có văn bản chuyển thông tin phản ánh.
Đến thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Để được xem xét. Qua quá trình xác minh.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã lập biên bản.
Vi phạm hành chính đối với lái xe ô tô.
Taxi mang biển kiểm soát.
Phạt tiền 13 triệu 500 ngàn đồng.
Đồng thời tước quyền sử dụng giấy phép.
Lái xe 2 tháng. Cơ quan chức năng.
Cũng yêu cầu tài xế trả lại số tiền.
Và xin lỗi du khách nước ngoài trên.